Nhằm triển khai đồng bộ các biện pháp theo tinh thần chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Các địa phương trên cả nước đã chủ động triển khai các giải pháp, phương án.
Nhằm đáp ứng với yêu cầu và nhiệm vụ của từng tỉnh.
Và sau đây là phần tổng hợp công tác phòng chống dịch COVID-19 của truyền hình nhân dân tại các địa phương.
Tỉnh Bắc Ninh đã lập 6 chốt chặn tại các cửa ngõ ra vào tỉnh.
Cùng với đó, các huyện, thị xã, thành phố cũng đã lập hơn 30 chốt để tiến hành đo thân nhiệt.
Kiểm tra việc chấp hành quy định đeo khẩu trang khi ra đường.
Tất cả các phương tiện qua lại đều phải dừng lại để đo thân nhiệt.
Tại tỉnh Nam Định, 4 chốt kiểm soát dịch bệnh tại các cửa ngõ ra vào tỉnh đã được thành lập.
Các chốt có nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Kiểm tra thân nhiệt, việc đeo khẩu trang, khai báo y tế.
Các quy định phòng chống dịch bệnh của các trường hợp ra vào địa bàn tỉnh.
Tại tỉnh Hòa Bình, 80 công dân Việt Nam trở về từ Cộng hòa Liên bang Đức đã hoàn thành thời gian cách ly.
Tại Trung đoàn T14 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình.
Tại thời điểm kết thúc việc cách ly, 80 công dân đều khỏe mạnh, tinh thần vui vẻ và phấn khởi.
Tại tỉnh Hưng Yên, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh quyết định thiết lập vùng cách ly.
Phòng chống dịch covid mười chín đối với thôn Trí Trung, xã Tân Quang, huyện Văn Lâm.
Sau khi có ca bệnh số 219 trú tại địa bàn. Trong thời gian cách ly.
Người dân sẽ được cung ứng khẩu trang, xà phòng, các loại chất sát khuẩn và nhu cầu thiết yếu, bảo đảm an ninh trật tự.
Nhằm hỗ trợ cho người dân, đặc biệt là các đối tượng hành nghề tự do như bán vé số, xe ôm.
Một số tỉnh đã có những chính sách hỗ trợ kịp thời để chia sẻ những khó khăn mà họ đang phải đối mặt.
Tại tỉnh Đắk Lắk, một số tổ chức cá nhân đã tổ chức phát các suất ăn là bánh mì thịt.
Nước suối, mì gói cho.
Những người có hoàn cảnh khó khăn, đặc biệt là những người bán vé số dạo.
Người chạy xe ôm tại hai điểm là số 32 Quang Trung và số 8 Hai Bà Trưng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Còn tại tỉnh Bình Dương, mỗi người bán vé số tại địa phương được Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Hỗ trợ 60.000 đồng một ngày trong 15 ngày từ ngày 1 cho đến ngày 15 tháng 4.